Người dân Australia bị ảnh hưởng bởi khói từ các đám cháy rừng kéo dài từ tháng 8 năm ngoái.
Ước tính đã có 445 người tử vong và hơn 4.000 người phải nhập viện vì các vấn đề về tim, phổi và bệnh hen suyễn.
Khói từ các đám cháy rừng đã khiến cho phản ứng miễn dịch tương tự như chống lại nhiễm trùng.
Ở những người mắc các bệnh mãn tính tiềm ẩn như hen suyễn hoặc bệnh tim.
Có thể gây ra các căn bệnh nguy hiểm hay thậm chí là tử vong.
Thảm họa cháy rừng tại Australia kéo dài tại 6 bang trên cả nước mới kết thúc vào tháng 2 năm nay.
đã thiêu dụi khoảng 7,4 triệu hectare rừng và thải ra 830 triệu tấn carbon dioxide vào khí quyển.
Gần gấp đôi tổng lượng khí thải hàng năm từ các ngành năng lượng, công nghiệp và giao thông của nước này.